Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Hữu Đức.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ubnd xã Mỹ Hiệp, nguyên Chủ tịch Ubnd xã Tấn Mỹ và Phan Thái Thanh.
Kế toán Ủy ban nhân dân xã Tấn Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi tham mô tài sản. Ngày 24 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đồng loạt thực hiện lệnh bắt và khám xét 10 địa điểm gồm nơi ở, nơi làm việc của Trần Hữu Đức và Phan Thái Thanh cùng 3 đối tượng khác. Quá trình khám xét, lực lượng công an thu nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến hành vi khống chứng từ quyết toán chiếm đoạt ngân sách nhà.
Hơn 550 triệu đồng. Bước đầu hai bị can Trần Hữu Đức và Phan Thái Thanh đã khai nhận hành vi phạm tội của mình và những người có liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh vẫn đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Trong quá trình kiểm định xe, Trần Minh Lượng là giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8105D và Lê Đình Vượng, phó giám đốc, đã nhận tiền của nhiều cá nhân để hợp thức hóa hồ sơ trái quy định. Vào ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc của giám đốc và phó giám đốc.
Tài xế Nguyễn Văn Tuấn, 43 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng, điều khiển xe ô tô khách chở 42 người.
Khi đến khu vực trên, tài xế Tuấn điều khiển xe tăng tốc với ý định vượt xe ô tô 16 chỗ do tài xế Hồ Phước Tú điều khiển di chuyển cùng chiều phía trước.
Khi vượt lên, tài xế Tuấn bất ngờ gặp và va chạm với xe ô tô khác lưu thông theo hướng ngược lại nên đánh lái và va chạm với xe ô tô 16 chỗ do tài xế Tú điều khiển gây lật.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông khiến một nữ hành khách tử vong tại chỗ.
Khác bị thương. Hiện công an huyện Hòa Vang đã ra lệnh tạm giữ đối với tài xế Nguyễn Văn Tuấn để phục vụ cho quá trình điều tra.
Thưa quý vị, nhân dịp Đại lễ Phật đản Phật lịch 2567, Dương lịch 2023, sáng ngày 30 tháng 5, đoàn công tác Công an tỉnh Thái Bình đã đến thăm và chúc mừng các chức sắc tăng ni Phật tỷ, Phật tử.
Tại chùa Quán Âm, thị trấn Kiến Sương, chùa Bảo Trai, xã Vũ Quý và chùa Thủy Vân, xã Minh Quang.
Huyện Kiến Sương.
Tại các nơi đến thăm, đại diện đoàn công tác đã trao tặng lãng hoa và chúc mừng các chức sắc tăng ni Phật tử có một mùa Phật đản hoan hỉ, mạnh khỏe, an lạc.
Đoàn ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của các chức sắc tăng ni, tín đồ Phật tử trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới các vị chức sắc tăng ni Phật tử tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam, nêu cao tinh thần hộ quốc an dân.
Sống tốt đời đẹp đạo, chấp hành tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, hưởng ứng tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước.
Phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, đóng góp vào các hoạt động an sinh xã hội và xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thưa quý vị, Đảng ủy Công an Trung ương ban hành nghị quyết số 12 về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mục tiêu đến năm 2030, xây dựng công an xã thị trấn toàn diện về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức.
Cùng với đó là điều kiện cơ sở vật chất, hậu cần kỹ thuật đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm đang được công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai với nhiều giải pháp cụ thể.
Phóng viên của chúng tôi đã có ghi nhận tại tỉnh Thái Bình.
Xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy là địa bàn giáp danh trọng điểm về an ninh trật tự, tiềm ẩn phức tạp liên quan đến tội phạm ma túy.
Cố ý gây thương tích và cả những mâu thuẫn nội bộ trong nhân dân.
Năm 2020, Thiếu tá Nguyễn Văn Khánh cùng 4 cán bộ chiến sĩ được tăng cường về cơ sở, đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tình hình an ninh trật tự từ đó đã có những chuyển biến rõ nét.
Các dịch vụ hành chính công được thực hiện ngay tại cơ sở, tạo thuận lợi tối đa cho người dân địa phương.
Quá trình sáp nhập hành chính các xã, trụ sở dôi dư cũng đã được tận dụng, cải tạo thành trụ sở độc lập như thế này.
Dành cho công an xã Dương Phúc sử dụng, đáp ứng yêu cầu công tác, ứng trực và sinh hoạt hàng ngày.
Chính quyền địa phương cũng như người dân rất ủng hộ và tin tưởng vào lực lượng công an chính quy.
Chúng tôi ở đây một số thì cán bộ đa số không phải là người địa phương.
Chủ yếu là một số cán bộ trẻ ở các tỉnh.
Ngoài về đây để thực hiện cái nhiệm vụ thì có được cái nơi ăn chốn ở.
Cũng là tạo điều kiện thuận lợi và để các đồng chí yên tâm thực hiện cái nhiệm vụ công tác và thường trực chiến đấu.
Công an tỉnh Thái Bình đã có lộ trình cụ thể, tiếp tục rà soát, điều động cán bộ.
Phấn đấu đến hết năm 2023 sẽ bố trí trung bình 6 biên chế công an một xã.
Đến hết năm 2025, bố trí tối thiểu mỗi công an xã, thị trấn có 8 công an chính quy.
Đáp ứng yêu cầu công tác, đủ sức giải quyết.
Các vấn đề an ninh trật tự phát sinh ngay từ đầu và tại cơ sở.
Không chỉ là kiện toàn, sắp xếp về bộ máy, biên chế, tiến độ xây dựng trụ sở công an xã độc lập cũng đang được đẩy nhanh.
Đến nay, trên địa bàn đã có 71 trụ sở độc lập, hơn 120 xã bố trí tối thiểu 2 phòng dùng làm nơi làm việc và kết hợp sinh hoạt.
Tháo gỡ những khó khăn về cơ sở vật chất, điều kiện sinh hoạt đối với lực lượng công an cơ sở.
Trước khi cái nghị quyết 12 ban hành thì.
Công an tỉnh Thái Bình đã tham mưu cho ủy ban và trình với Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và ban hành được cái nghị quyết 57 về triển khai xây dựng đảm bảo cơ sở vật chất cho lực lượng công an xã.
Giai đoạn 2021 đến 2030, mỗi năm là triển khai được từ 26 cho đến 28 xã.
Tuy nhiên, khi mà thực hiện cái nghị quyết 12 của Đảng ủy Công an Trung ương thì chúng tôi phải bắt tay ngay.
Điều chỉnh rút ngắn cái lộ trình và mục tiêu là đến 2025 phải đầu tư được cho lực lượng công an xã.
Có 100% là cái trụ sở để hoạt động độc lập.
Chúng tôi xác định rằng là cái nhiệm vụ xây dựng công an xã.
Trong đó có xây dựng trụ sở độc lập là một trong những nhiệm vụ của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Và chúng tôi đã tham mưu cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy xây dựng nghị quyết chuyên đề về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Do đó chúng tôi giao nhiệm vụ cho từng đồng chí trưởng công an.
Cấp huyện, thành phố, trưởng phòng là kịp thời bám sát tình hình để huy động các nguồn lực xây dựng và phấn đấu hoàn thành 100% trụ sở công an xã đến năm.
2025. Trụ sở độc lập của Công an xã Đông Mỹ đang hoàn thiện những hạng mục cuối cùng.
Dự kiến sẽ sớm đưa vào sử dụng vào đầu tháng 7 năm nay.
Đối với các cán bộ chiến sĩ công an xã, đây là sự quan tâm rất lớn và kịp thời.
Để giải quyết những khó khăn về điều kiện làm việc, nơi ăn ở sinh hoạt.
Thường trực chiến đấu, đặc biệt là những đồng chí xa nhà ở tỉnh ngoài được tăng cường về cơ sở.
Yên tâm công tác, gắn bó lâu dài với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 30 tháng 5, trưởng công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang cử cán bộ làm rõ vụ người chồng nghiện rượu đánh vợ dã man gây xôn xao trên mạng xã hội.
Trước đó, mạng xã hội Facebook đăng tải nhiều đoạn video ghi cảnh một người đàn ông cầm chổi.
Đánh liên tiếp vào vùng đầu và thân thể của một người phụ nữ.
Đang nằm cạnh bờ sông. Người đàn ông liên tục chửi bới và dùng chổi đánh.
Người phụ nữ khóc lóc van xin. Kết quả sau đó người phụ nữ bị thương tích ở vùng mặt và chảy máu.
Sau quá trình xác minh, công an huyện Tam Bình xác định sự việc trên xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 5.
Tại xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Tòa án nhân dân huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vừa đưa ra xét xử công khai đối với bị cáo Nguyễn Thị Ngân.
Về tội chống người thi hành công vụ và tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h 20 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bá Thước.
Phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Lan điều khiển mô tô nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Quá trình lập biên bản, Nguyễn Thị Ngân là mẹ chồng của Lan đến xin tổ công tác không lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với con dâu mình. Do không được chấp nhận nên Ngân đã giật vò nát biên bản vi phạm.
Chửi bới các chiến sĩ trong tổ công tác. Sau khi bị khống chế, bà Ngân tiếp tục có những hành động dung tục.
Áp sát, lăng mạ, xúc phạm các cảnh sát đang làm nhiệm vụ. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Ngân 13 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ và 7 tháng tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt 20 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ tai nạn tàu bay xảy ra vào ngày 5 tháng 4 năm 2023 đối với máy bay trực thăng Bell 5.
Số hiệu VN 8650 tại khu vực biển giáp danh xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký quyết định về việc thành lập Ủy ban điều tra.
Danh sách thành viên Ủy ban điều tra tai nạn tàu bay gồm lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải làm chủ tịch.
Ủy ban điều tra tai nạn tàu bay, lãnh đạo Bộ Quốc phòng làm Phó Chủ tịch Thường trực và lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Làm phó chủ tịch. Các ủy viên là lãnh đạo các cơ quan, Cục tác chiến, Quân chủng Phòng không Không quân.
Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng Tham mưu, Bộ Tư lệnh Hải quân, đại diện Bộ Tài chính, Vụ Vận tải, Vụ Tài chính.
Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng hải Việt Nam, Tổng Công ty Quản lý bay Việt Nam, đại diện quốc gia thiết kế chế tạo tàu bay Canada.
Đại diện quốc gia thiết kế chế tạo động cơ Pháp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, các cơ quan đơn vị có thành viên thuộc Ủy ban điều tra tai nạn tàu bay.
Có văn bản cử người gửi về Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 6 năm 2023.